Được sự vận động của cơ quan công an, trưa ngày 11 tháng 12, Nguyễn Phi Hoàng, chú huyện Xuyên Mộc.
Đã được gia đình đưa đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đầu thú và khai nhận hành vi giết người.
Vì cho rằng bị gia đình vợ ngăn cản trong việc gặp con, Nguyễn Tĩnh đã rủ thêm Nguyễn Phi Hoàng.
Và năm đối tượng khác mang theo hung khí đến đánh, khiến bố vợ Tĩnh tử vong.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Tĩnh là đối tượng trực tiếp chém nạn nhân tử vong.
Hiện 7 đối tượng này đã bị cơ quan công an bắt giữ để phục vụ công tác điều tra.